Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố tạm giam Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải về hành vi nhận hối lộ. Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng.
Chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oil và một số cơ quan tổ chức liên quan. Ngày 21 tháng 12, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông.
Đỗ Thắng Hải, sinh năm 1963, Thứ trưởng Bộ Công Thương, về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các đối tượng.
Mai Thị Hồng Hạnh, giám đốc công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Thị Như Phương, phó giám đốc công ty Xuyên Việt Oi.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
trước đó cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam đối với các đối tượng
mai thị hồng hạnh giám đốc công ty xuyên việt oil và nguyễn thị như phương phó giám đốc công ty xuyên việt oil